Hội liên tục lan truyền clip ghi lại cảnh một số công an có mặc sắc phục và người mặc thường phục vào rạp kiểm tra khi phim Mai đang được trình chiếu, khiến dư luận quan tâm và đưa ra nhiều ý kiến khác nhau. Theo đó, vụ việc trên xảy ra ở một cụm rạp của Cinestar tại phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Thời điểm đó, lực lượng kiểm tra gồm có các lực lượng chức năng của phường, trong đó có cảnh sát khu vực. Được biết, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra theo công văn của ngành văn hóa thể thao và du lịch, với nội dung là tăng cường.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi ấy, việc kiểm tra của lực lượng chức năng đã khiến buổi chiếu phim phải dừng lại tạm thời.
Sau sự việc, những hình ảnh được lan truyền chóng mặt và cũng nhận được sự quan tâm của đông đảo cộng đồng mạng.
Nhiều người không khỏi bất ngờ xen lẫn những bình luận trái chiều.
Một số ý kiến cho rằng việc cơ quan chức năng vào kiểm tra vì liên quan đến vụ học sinh vào xem phim Mai.
Dù tác phẩm điện ảnh của Trấn Thành gắn nhãn 18 cộng.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng việc kiểm tra này đôi khi sẽ làm ảnh hưởng đến trải nghiệm xem phim của khán giả.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng thắc mắc về việc công an có thẩm quyền vào rạp kiểm tra độ tuổi của người xem phim hay không.
Lý giải về vấn đề này, luật sư Trịnh Ngọc Hoàn Vũ, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh phân tích.
Tại phụ lục 6 danh mục ngành, nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện ban hành kèm theo Luật Đầu tư 2020.
Được sửa đổi bởi Điều 48 Luật Điện ảnh 2022.
Có quy định kinh doanh dịch vụ phổ biến phim là một trong những ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Theo đó, tại khoản 10, khoản 11.
Điều 16 Luật Công an Nhân dân 2018 quy định.
Công an nhân dân có nhiệm vụ quản lý về an ninh, trật tự đối với các ngành nghề.
Đầu tư kinh doanh có điều kiện và tiến hành kiểm tra, thanh tra giải quyết khiếu nại.
Tố cáo, xử lý vi phạm trong hoạt động bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Như vậy, với quy định trên, lực lượng công an có quyền quản lý và tiến hành kiểm tra.
Thanh tra giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Xử lý vi phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh dịch vụ phổ biến phim tại các rạp phim.
Về hình thức thanh tra, luật sư Trịnh Ngọc Hoàn Vũ cho biết.
Tại Điều 46 Luật Thanh tra 2022 đã quy định rằng hoạt động thanh tra được thực hiện theo kế hoạch hoặc đột xuất.
Thanh tra theo kế hoạch được tiến hành theo kế hoạch thanh tra đã được ban hành.
Trong đó, thanh tra đột xuất được tiến hành khi phát hiện cơ quan, tổ chức, cá nhân có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Hoặc theo yêu cầu của việc giải quyết khiếu nại, tố cáo phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hoặc do thủ trưởng cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền giao.
Đồng thời, tại khoản 1 điều 50 Nghị định 96/2016 về việc kiểm tra, thanh tra quy định.
Cơ quan công an có thẩm quyền thực hiện kiểm tra, thanh tra toàn diện việc chấp hành các quy định về an ninh trật tự.
Đối với cơ sở kinh doanh các ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Theo phương thức định kỳ không quá một lần trong một năm hoặc đột xuất.
Như vậy, lực lượng công an có quyền kiểm tra đột xuất độ tuổi của người xem trong rạp chiếu phim.
Nếu phát hiện ra rạp phim vi phạm hoặc có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến an ninh trật.
Trước nhiều ý kiến trái chiều, ngày 29 tháng 2, ông Phạm Hoài Quang.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Cư Trinh cho biết.
Việc kiểm tra thực hiện theo công văn của Ủy ban Nhân dân quận 1 ngày 23 tháng 2.
Về tăng cường kiểm tra, xử lý hành vi vi phạm quy định pháp luật đối với việc phổ biến phim.
Đồng thời, thông tin dư luận phản ánh có một số trường hợp dưới 18 tuổi gồm học sinh.
Trẻ em đi xem phim Mai, mặc dù đã được phân loại phim này trên 18 tuổi.
Việc kiểm tra độ tuổi xem phim Mai theo hình thức kiểm tra ngẫu nhiên.
Những khán giả trẻ tuổi, đề nghị xuất trình giấy tờ tùy thân để làm căn cứ xác định độ tuổi.
Được biết, buổi kiểm tra không ghi nhận trường hợp nào dưới 18 tuổi.
Sau đó, tổ kiểm tra đã rời rạp phim, quản lý mở lại phim phục vụ khán giả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Cư Trinh khẳng định.
Việc kiểm tra đúng chức năng, nhiệm vụ của phường, thực hiện theo chỉ đạo.
Của Thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm, Ủy ban nhân dân quận 1.
Và theo quy định tại Nghị định 38 năm 2021 của Chính phủ. Tuy vậy,
Kiểm tra, phường đã ghi nhận nhiều ý kiến trên mạng xã hội.
Có ý kiến tích cực, có ý kiến trái chiều và một số góp ý.
Do vậy, ông Phạm Hoài Quang nhận định cần phải điều chỉnh cách làm.
Việc tổ chức kiểm tra cần xem xét toàn diện, ứng xử cho phù hợp.
Ông Quang cho biết thêm, kế hoạch triển khai ban đầu theo hướng kiểm tra đầu vào hoặc đầu ra.
Tức lúc khán giả vào xem hoặc khi khán giả xem xong phim đi ra ngoài.
Thế nhưng tổ kiểm tra thực hiện chưa đúng.
Việc này đã khiến cho người xem khó chịu khi đang xem phim.
Thì mạch cảm xúc bị dừng đột ngột.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng rất cầu thị, lắng nghe ý kiến của cơ quan báo chí.
Các phản ánh trên mạng xã hội.
Những gì là đúng, tích cực thì phường sẽ tiếp thu để điều chỉnh.
Giúp cho công tác quản lý, điều hành tốt hơn.
Trước đó, ngày 21 tháng 2, Thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm.
Đã gửi văn bản đề nghị các quận, huyện và thành phố Thủ Đức tăng cường kiểm tra.
Xử lý hành vi vi phạm quy định pháp luật về phổ biến phim.
Văn bản chỉ đạo của Thanh tra Sở Văn hóa và Thể thao nêu thời gian gần đây.
Một số đơn vị truyền thông báo chí phản ánh các rạp phim trên địa bàn tp hcm.
Đang chiếu phim Mai, dán nhãn 18 cộng cho khán giả chưa đủ 18 tuổi vào rạp.
Theo lãnh đạo tại một ủy ban nhân dân phường tại quận Gò Vấp cho biết.
Tại phường có thành lập đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội.
Để kiểm tra các hoạt động liên quan đến lĩnh vực văn hóa xã hội.
Trong đó có các cơ sở kinh doanh dịch vụ phổ biến phim.
Về thành phần tham gia của đoàn kiểm tra gồm.
Có trưởng đoàn là chủ tịch hoặc phó chủ tịch Ủy ban nhân dân phường phụ trách.
Cán bộ phường, lực lượng công an và đại diện các ban ngành đoàn thể tại phường.
Việc kiểm tra của đoàn kiểm tra liên ngành có thể theo kế hoạch hoặc đột xuất.
Tuy nhiên, tất cả buổi kiểm tra vẫn làm theo đúng quy trình.
Và phải có đầy đủ các thành phần của đoàn kiểm tra tham dự.
Theo luật điện ảnh sửa đổi năm 2022, phim ra rạp gồm 5 loại.
Trong đó, T18 là phim được phổ biến đến người xem từ đủ 18 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy việc kiểm tra độ tuổi phù hợp với phân loại phim.
Chưa thực sự được tuân thủ nghiêm ngặt cả ở trong lẫn ngoài rạp chiếu.
Theo luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh thông luật phân tích.
Theo điểm B khoản 3, điều 19 Luật Điện ảnh năm 2022 quy định về phổ biến phim trong rạp chiếu phim.
Cơ sở điện ảnh có nghĩa vụ bảo đảm người xem phim đúng tuổi theo phân loại phim.
Do đó, việc cơ sở điện ảnh để người chưa đủ tuổi vào xem phim là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy theo tính chất và mức độ của hành vi mà cơ sở điện ảnh có thể bị xử lý vi phạm hành chính và bồi thường thiệt hại nếu có.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Theo điểm C khoản 4 điều 8, Nghị định số 38/2021 NDCP.
Được sửa đổi bổ sung bởi điểm C khoảng 5 điều 10, Nghị định số 128/2022 NDCP của Chính phủ.
Về vi phạm quy định về phổ biến phim.
Thì tổ chức vi phạm có thể bị phạt tiền từ 60 triệu đồng đến 80 triệu đồng.
Đối với hành vi không đảm bảo người xem phim đúng độ tuổi theo phân loại phim.
Trong đó, đối với cá nhân vi phạm thì mức phạt tiền bằng 1/2 lần tổ chức vi phạm.
Còn đối với người xem phim chưa đủ tuổi thì hiện nay, pháp luật chưa có quy định về chế tài xử lý với đối tượng này.
Thời gian qua, khi bộ phim Mai gắn nhãn 18 cộng của Trấn Thành đang hot từ trên mạng đến rạp chiếu.
Thì một số khán giả đã phản ánh về tình trạng nhiều học sinh vô tư vào xem phim.
Mà không bị kiểm soát độ tuổi.
Theo các đơn vị rạp, khi các khán giả nhỏ tuổi đến rạp xem phim Mai.
Nhân viên bán vé sẽ hỏi độ tuổi, yêu cầu cho xem giấy tờ tùy thân và giải thích, từ chối khi khách không đủ tuổi.
Tuy nhiên, thực tế phần lớn việc này chỉ dựa vào cảm quan của nhân viên và hoạt động này cũng chưa được chú trọng.
Được biết trong thời gian tới, một số cụm rạp lớn tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ đặt bảng thông báo rõ ràng tại quầy bán vé.
Và bố trí thêm nhân sự để tăng cường kiểm tra thông tin khách vào xem phim Mai.
Và các phim có dán nhãn độ tuổi nói chung nhằm tránh trường hợp xem phim không đúng nhãn.
Với sức nóng của mình, đến nay, doanh thu phim Mai được dự đoán có thể vượt qua con số 500 tỷ đồng.
Và có nhiều khả năng tăng hơn nữa trong vài tuần tới.